Sau khi truyền hình nhân dân đã có phản ánh về thực trạng sạt lở nghiêm trọng 600 mét kè thuộc tiểu dự án 2 đường từ Nam cầu Hùng Vương đến khu công nghiệp Hòa Hiệp 1 huyện Đông Hòa.
Ủy ban nhân dân tỉnh Phú Yên đã chỉ đạo ban quản lý các dự án triển khai xử lý cấp bách với kinh phí khoảng 20 tỷ đồng.
Tiểu dự án 2, đường từ cầu Hùng Vương đến khu công nghiệp Hòa Hiệp 1 dài hơn 8 km, tổng mức đầu tư hơn 430 tỷ đồng, được khởi công xây dựng từ cuối năm 2009, đưa vào sử dụng năm 2010.
Trong đó có hạng mục kè biển bao quanh tường rào khu vực phía đông cảng hàng không Tuy Hòa.
Đây là hạng mục quan trọng không những bảo vệ bờ biển, đường giao thông mà còn bảo vệ an ninh hàng không và an toàn sân bay Tuy Hòa.
Tuy nhiên, trong nhiều ngày qua, tại khu vực này xuất hiện triều cường kết hợp sóng biển dâng cao, làm sạt lở nghiêm trọng một đoạn bờ biển dài khoảng 600 mét, gây xói lở chân kè.